chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nhưng từ xưa đến nay, mặt hàng này được thu mua trực tiếp từ ngư dân và sản xuất thủ công nên các yêu cầu đó không thể đáp ứng.
Hậu quả là tại thị trấn Cửa Việt và xã Do Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã bị tồn kho 1.000 tấn cá nục sấy khô.
Từ thực tế này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo chính quyền địa phương và các ngành chức năng như Sở Khoa học và Công nghệ, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn vào cuộc một cách tích cực.
Để hỗ trợ, phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân huyện Gio Linh xây dựng thương hiệu cho sản phẩm cá khô vùng này hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Phóng sự xây dựng thương hiệu cho sản phẩm cá khô Cửa Việt do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện sẽ được chúng tôi giới thiệu trong chuyên mục Trang địa phương trên sóng Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

Tuy nhiên, gần đây, việc xuất khẩu cá nục hấp sấy khô sang các thị trường nước ngoài gặp nhiều khó khăn do sản phẩm chưa được xây dựng, bảo hộ thương hiệu để có thể truy xuất nguồn gốc, một yêu cầu khắt khe của thị trường hiện nay.
Tất cả các cái chủ lò hấp hiện tại đấy là chỉ mong muốn rằng là làm cho đảm bảo cho người ngư dân mà sản xuất vào thì để đảm bảo cái giá cho ổn định để cho bà con bám được biển.
Bắt đầu từ việc xây dựng nhãn hiệu tập thể cá khô Cửa Việt, hỗ trợ đăng ký mã số, mã vạch nhằm tạo điều kiện thuận lợi để cá khô Cửa Việt xuất khẩu ra thị trường nước ngoài, phát triển bền vững, góp phần giúp người dân yên tâm đánh bắt, sản xuất và phát triển kinh tế của huyện.